Sáng ngày 4 tháng 3, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ người đàn ông rơi từ tầng cao căn nhà trọ xuống đất tử vong.
Khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, người dân sinh sống tại căn nhà trọ cao tầng.
Trên đường Bào Cát 2, phường 12, quận Tân Bình, tp hcm, nghe tiếng động mạnh bên ngoài.
Nên chạy ra kiểm tra thì phát hiện người đàn ông nằm bất động dưới đất.
Mọi người chạy đến kiểm tra thấy nạn nhân đã tử vong nên báo công an.
Theo chủ nhà trọ, nạn nhân khoảng 36 tuổi, thuê trọ ở cùng vợ tại tầng 2 căn nhà này được vài ngày nay.
Trước khi xảy ra vụ việc, người dân thấy nạn nhân đi bộ lên tầng 4 căn nhà trọ.
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Thi thể nạn nhân được đưa về nhà xác để tiếp tục điều tra.